Tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Hà Nội, Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hà Nội đã tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 10 năm thực hiện nghị quyết số 15 ngày 29 tháng 5 năm 2008 của Quốc hội khóa 12 về điều chỉnh địa giới hành chính thành phố Hà Nội, mùng 1 tháng 8 năm 2008, mùng 1 tháng 8 năm 2018 và đón nhận huân chương độc lập hạng nhất.
Tham dự buổi lễ có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, Trương Tấn Sang, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng, cùng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, lãnh đạo các ban, bộ, ngành, đoàn thể chính trị xã hội Trung.
Ương, lãnh đạo các tỉnh thành phố. Về phía thành phố Hà Nội có đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo thành phố, đại diện cán bộ lão thành cách mạng, các mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, công dân thủ đô ưu tú, đại diện các đoàn thể chính trị xã hội, các sở ban ngành thành phố. Thăng Long, Đông Đô, Hà Nội. Trong suốt chiều dài lịch sử đã trải qua bao thăng trầm với nhiều lần thay đổi, điều chỉnh địa giới hành chính nhằm đáp ứng những đòi hỏi phát triển của mỗi giai đoạn.
thăng long đông đô hà nội
Đây là sự kiện có ý nghĩa đặc biệt quan trọng, giúp Hà Nội có thêm không gian quy hoạch phát triển một thủ đô văn minh, hiện đại với tầm nhìn không chỉ 20, 30 năm mà còn dài hơn nữa.
Việc mở rộng địa giới hành chính đã giúp thủ đô Hà Nội gắn với không gian rừng núi Trung du Tây Bắc, tạo điều kiện thuận lợi để triển khai xây dựng thế trận vững chắc về quốc phòng, an ninh, đem lại thế và lực mới cho thủ đô phát triển bền vững, ổn định lâu dài. 10 năm qua, thủ đô Hà Nội.